Vào sáng ngày hôm nay, tại cuộc họp trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Trước việc Hà Nội có thêm 10 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới ngoài cộng đồng trong 2 ngày qua.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các quận huyện bao gồm Mỹ Đức, Đông Anh, Hoàng Mai.
Nơi ghi nhận các trường hợp dương tính mới, nhanh chóng khoanh vùng truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Phối hợp thông tin chặt chẽ với các địa phương có liên quan để dịch bệnh không lây lan tiếp tục.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội, trong số các ca dương tính vừa phát hiện.
Tại huyện Đông Anh có 4 ca, Mỹ Đức 5 ca, Hoàng Mai 1 ca. Tình hình dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội tuy đang được kiểm soát.
Nhưng nguy cơ xuất hiện ca mắc ngoài cộng đồng ở mức cao do đã ghi nhận 3 ổ dịch với 10 ca dương tính.
Đặc biệt ổ dịch tại huyện Đông Anh có nguy cơ cao do những ca dương tính mới làm việc tại khu công nghiệp.
Tiếp xúc nhiều người. Đây là yếu tố nguy cơ lây lan dịch bệnh. Phân tích.
Nguy cơ cao lây nhiễm dịch COVID-19 khi ngày 5 tháng 7, Việt Nam đã ghi nhận trên 1.000 ca bệnh.
Tỉnh thành đã có dịch, số ca mắc cộng đồng lớn, nhiều ca không rõ nguồn gốc.
Hà Nội sau 8 ngày không ghi nhận ca mắc mới đã xuất hiện ổ dịch, nguy cơ bùng phát cao.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đề nghị tiếp tục triển khai các biện pháp nhanh chóng.
Khoanh vùng dập dịch, kiểm tra xử lý nghiêm vi phạm phòng chống dịch khi thành phố đã nới lỏng một số loại hình kinh doanh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cũng yêu cầu lực lượng chức năng tiếp tục ra soát các khu cách ly tập trung.
Chuẩn bị 40.000 chỗ cách ly với phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng khi thành phố yêu cầu.